Còn lại 35 người bị mất thông tin, điện thoại di động đều không liên lạc được, khiến cho người thân vô cùng lo lắng.
Ngay sau đó, người thân của các nạn nhân trên đã báo chính quyền vào cuộc tìm kiếm, nhưng cho đến nay vẫn chưa có thông tin gì.
Ngày và đêm nay do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới nên ở khu vực Đông Bắc, khu vực Đồng bằng và Trung du Bắc Bộ.
Các tỉnh Hòa Bình, Sơn La, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có dông.
Mưa lớn ở các tỉnh Bắc Bộ và Trung Bộ có khả năng kéo dài nhiều ngày tới.
Lũ trên các sông ở Thanh Hóa, Nghệ An dao động ở mức báo động 1 cho đến báo động 2.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất và lũ quét ở vùng núi các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An.
Ngập lụt tại vùng trũng và đô thị ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Do mưa lớn kéo dài trong nhiều ngày, nhiều hồ chứa nước đã đầy.
Nguy cơ cao gây mất an toàn cho các hồ chứa sung yếu trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa và Nghệ An. Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố bắt tạm giam 2 tháng.
Đối với Lương Ngọc Thạnh để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Thạnh khai nhận lợi dụng bà Nguyễn Thị Huệ, trú tại xã Tân Thành, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Đi ra ngoài và không có người trông coi nhà nên đã đột nhập vào trộm cắp một máy tính xách tay và nữ trang bằng vàng.
Đem bán được số tiền trên 27 triệu đồng.
Hiện công an huyện Bình Tân đang tiếp tục điều tra xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bến Lức, tỉnh Long An vừa khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với 8 đối tượng về hành vi cá độ bóng đá vòng chung kết giải bóng đá World Cup.
Khoảng tháng 6 năm 2018, trong thời gian diễn ra vòng chung kết bóng đá World Cup 2018.
Đỗ Thành Nhân đã tổ chức cá cược bóng đá ăn thua bằng tiền với các con bạc tại quán giải khát do Nguyễn Thanh Tú làm chủ.
Khi con bạc có nhu cầu cá cược thì Nhân cho tỷ lệ cá cược.
Căn cứ vào tỷ lệ này, có 5 con bạc tham gia cá cược trực tiếp với Nhân, số tiền từ 5 đến 10 triệu đồng.
Ngoài ra, Tú còn trực tiếp cá cược với nhiều con bạc khác với số tiền giao động từ 1 đến 8 triệu đồng.
Thông tin vừa rồi.
Đã khép lại bản tin nhanh sáng nay.
Những tin tức mới nhất về an ninh trật tự sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trong bản tin 113 online phát sóng vào trưa nay.
Kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.